Giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, tạo môi trường thuận lợi cho sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy phát triển nhanh và bền vững là tiêu đề bài viết của đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ về tình hình kinh tế vĩ mô thời gian qua.
Những bài học kinh nghiệm sâu sắc và quan điểm chủ đạo về điều hành trong thời gian tới của chính phủ.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Chương trình hôm nay xin trân trọng giới thiệu phần đầu của bài viết quan trọng này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô là một yêu cầu quan trọng và xuyên suốt trong phát triển kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Phát huy kết quả đạt được.
Trong thời gian qua, chúng ta phải tiếp tục nỗ lực phấn đấu tạo nền tảng vĩ mô ổn định vững chắc hơn trong năm 2018 và những năm tiếp theo.
Tạo môi trường và điều kiện thuận lợi thúc đẩy sản xuất kinh doanh.
Góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2018 và 5 năm 2016-2020 theo các nghị quyết của Đảng và Quốc hội.
Trong phát triển kinh tế thị trường.
Ổn định kinh tế vĩ mô có ý nghĩa và vai trò quan trọng trên nhiều phương diện, đặc biệt là mối quan hệ gắn kết chặt chẽ với tăng trưởng kinh tế.
Có ổn định kinh tế vĩ mô, nhất là kiểm soát lạm phát, ổn định giá trị đồng tiền mới tạo điều kiện thuận lợi để duy trì trật tự và thúc đẩy đầu tư, sản xuất kinh doanh, tiêu dùng, qua đó thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Ngược lại, tăng trưởng kinh tế tạo nền tảng cho ổn định vĩ mô thông qua bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế như.
Cân đối hàng tiền, tiết kiệm đầu tư, thu chi ngân sách nhà nước, xuất nhập khẩu, cán cân thanh toán, việc làm, thu nhập và bảo đảm an sinh xã hội.
Nhìn lại lịch sử kinh tế thế giới trong những thập kỷ vừa qua, chúng ta thấy hầu hết các nền kinh tế tăng trưởng nhanh và bền vững đều gắn liền với việc thực hiện hiệu quả các chính sách ổn định kinh tế vĩ mô.
Như Nhật Bản từ những năm 1950, Hàn Quốc và những con hổ châu Á từ những năm một nghìn.
Trung Quốc từ cuối những năm 1970, đầu những năm 1980.
Đối với nước ta, trong suốt hơn 3 thập kỷ thực hiện đường lối đổi mới và hội nhập của Đảng, ổn định kinh tế vĩ mô luôn là mục tiêu xuyên suốt được ưu tiên hàng đầu và là một trong những yêu cầu mang tính nguyên tắc đối với nhà nước trong quản lý, điều hành nền kinh tế.
Mặc dù nền kinh tế có những thời điểm xảy ra lạm phát cao, đe dọa ổn định kinh tế vĩ mô do trong quá trình chuyển đổi, xuất phát điểm thấp.
Tiềm lực kinh tế còn yếu, khả năng chống chịu trước những biến động kinh tế thế giới và trong nước còn hạn chế.
Nhưng nhìn tổng thể, chúng ta đã nỗ lực không ngừng để bảo đảm ổn định vĩ mô, tạo nền tảng cho tăng trưởng kinh tế.
Trong những thời kỳ biến động lớn như khủng hoảng tài chính tiền tệ châu Á năm 1997, 1998 hay khủng hoảng tài chính suy thoái kinh tế toàn cầu từ năm hai nghìn.
Đảng và Nhà nước ta luôn tập trung chỉ đạo thực hiện những giải pháp mạnh, đồng bộ, hiệu quả.
Để kiểm soát lạm phát, ổn định vĩ mô.
Từ năm 2012 đến nay, có thể nói nền kinh tế nước ta đã bước vào giai đoạn ổn định, phục hồi và phát triển.
Chỉ số giá tiêu dùng đã giảm từ 18,13% năm 2011 xuống còn 6,81% năm 2012 và 2,6% năm 2017, 3,53% theo cách tính bình quân.
Trong khi đó, tốc độ tăng trưởng GDP tăng từ 5,25% năm 2012 lên 6,9.

Không chỉ trong giai đoạn này, kết quả những thời kỳ trước như giai đoạn 1991-1996 hay 2001-2006 đều minh chứng mối quan hệ khá chặt chẽ giữa lạm phát với tăng trưởng kinh tế.
Nhìn lại tổng thể năm 2017, vượt qua những khó khăn thách thức từ bên trong và bên ngoài.
Chúng ta rất vui mừng trước tình hình kinh tế xã hội đất nước chuyển biến tích cực, toàn diện trên các lĩnh vực.
Đặc biệt kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định là một thành công lớn, góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển sản xuất kinh doanh và tăng trưởng kinh tế.
Việc thực hiện chính sách tiền tệ chặt chẽ, linh hoạt, hiệu quả, phối hợp đồng bộ với chính sách tài khóa thương mại, đầu tư, giá cả, thị trường đã góp phần quan trọng kiểm soát lạm phát theo mục tiêu đề ra.
Xuất khẩu tăng mạnh.
Cán cân thương mại thặng dư 2,8 tỷ đô la Mỹ, cùng với vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài và kiều hối chảy mạnh vào Việt Nam đã góp phần cải thiện cán cân thanh toán và tăng dự trữ ngoại hối lên gần 60 tỷ đô la Mỹ hiện nay.
Tỷ giá ổn định.
Lãi suất có xu hướng giảm phù hợp với diễn biến lạm phát, tạo thuận lợi cho sản xuất kinh doanh.
Cân đối ngân sách nhà nước được cải thiện.